Tại Quảng Nam, tính đến 14 giờ chiều nay, các lực lượng chức năng địa phương đã dập tắt hoàn toàn điểm cháy rừng ở khu vực rừng trồng Khe Cái, xã Hiệp Thuận, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, trưa ngày 10 tháng 7, trên địa bàn thôn Mỹ Thạnh, xã Quế Thọ, huyện Hiệp Đức đã xảy ra hai điểm cháy rừng keo trồng 3 năm của người dân.
Thông tin ban đầu, diện tích rừng bị thiệt hại của 3 điểm cháy rừng trên ở huyện Hiệp Đức khoảng hơn 100 hectare.